Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh, đường ray tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên dài 19,7 km sẽ bắt đầu được lắp đặt vào ngày 23 tháng 10 tới đây.
Theo đó, đoạn từ ngã tư Bình Thái đến cầu vượt Xa lộ Hà Nội là tuyến đường dây đầu tiên được lắp đặt.
Đây là một trong những hạng mục của gói thầu CP3 mua sắm thiết bị cơ điện, đầu máy toa xe, đường dây và bảo dưỡng do nhà thầu Hitachi Nhật Bản sản xuất chế tạo.
Trước đó, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến việc lắp đặt đường ray vào đầu tháng 10 năm 2017.
Tuy nhiên, mới đây lại có quy định các thiết bị của dự án nhập khẩu phải chịu thuế, nên kế hoạch lắp đường dây đường sắt bị chậm trễ.
Theo kế hoạch, đến năm 2019, tuyến metro sẽ vận hành thử nghiệm và đến năm 2020 được đưa vào hoạt động.